các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mới đây, nguyên chủ tịch xã này là ông Phùng Trần Anh đã bị tạm đình chỉ công tác do liên quan đến việc tiêu hoang, nợ chồng chất khiến một số quán ăn trên địa bàn đến đòi nợ, tiền tiếp khách.
Đáng chú ý là khi bàn giao cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã mới, số tiền nợ đã lên tới hàng chục tỷ đồng, trong đó tiền nợ đọng xây dựng cơ bản là gần 38 tỷ, nợ hoạt động thường xuyên là 3 tỷ 500 triệu, riêng các khoản chi cho lễ hội, du lịch, đình đám, đi nghiên cứu ở Sầm Sơn, Cửa Lò lên tới hàng tỷ đồng.
Vấn đề ở chỗ, xã Đồng Thái vẫn là một xã nghèo, cuộc sống của người dân vẫn còn nhiều khó khăn, thu nhập bấp bênh. Nhiều cán bộ của xã từng bị nợ lương, nợ bảo hiểm xã hội. Vì thế, việc lãnh đạo xã chi tiêu một cách vô tội vạ khiến người dân không khỏi bức xúc.
Theo tôi là một người dân mà các quan xã làm như thế là thấy rất bức xúc. Vì là ăn uống rất là bê tha và không làm được gì cho dân cả.
Đóng thuế của dân thì hơi bị nhiều, nhưng mà xã thì chả biết làm.
Ăn như thế nào, ăn chơi, đi nghỉ mát các thứ là thấy nợ nhiều quá, người dân chúng tôi rất bức xúc.
Có thể thấy, việc xử lý đối với nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã của huyện Ba Vì là một động thái hết sức tích cực ngay khi có phát hiện sai phạm.
Thế nhưng vẫn còn nhiều câu hỏi lớn chung quanh việc kiểm tra của cấp ủy các cấp đối với hoạt động của cán bộ đảng viên ở địa phương này.
Bởi rõ ràng việc nợ nần diễn ra trong suốt một thời gian dài, nhưng chỉ khi có lùm xùm xảy ra, những sai phạm mới được phát hiện.
Đại diện huyện Ba Vì cho biết, hàng năm, công tác kiểm tra của cấp ủy, thanh tra của ủy ban đối với hoạt động của xã Đồng Thái vẫn được tiến hành thường xuyên và định kỳ.
Đối với xã Đồng Thái thì có nội dung là thanh tra thường xuyên trước kia, và hiện nay là thanh tra theo cái phản ánh thông tin từ báo chí.
Mặc dù công tác kiểm tra giám sát theo như cấp ủy ở các địa phương báo cáo là được tiến hành khá thường xuyên.
Nhưng không hiểu vì sao sai phạm chỉ được phát hiện khi sự việc vỡ lở.
Có thể nói để xảy ra những sự việc như trên là do cán bộ xã vi phạm.
Thế nhưng cũng không thể không nhắc đến trách nhiệm của các cấp ủy chính quyền trong việc kiểm tra, giám sát.
Bởi nếu công tác này được thực hiện đều đặn, có trách nhiệm và đúng thực chất.
Thì chắc chắn những sai phạm của cán bộ xã Đồng Thái sẽ được phát hiện ngay từ khi manh nha và kịp thời có những biện pháp để chấn chỉnh.
Đây chỉ là một dẫn chứng.
Một ví dụ để minh họa cho công tác kiểm tra giám sát ở không ít cấp cơ sở của một số địa phương thực hiện còn qua loa, chiếu lệ. Vì kiểm tra chung chung cho nên mới lẫn.
Nhìn lại 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 11 của Đảng, công tác kiểm tra giám sát thi hành kỷ luật của Đảng đã đạt được những kết quả.

Nhân tổ chức đã phải chịu những hình thức kỷ luật thích đáng do vi phạm kỷ luật Đảng, pháp luật của nhà nước.
Song cũng cần nhìn thẳng thắn vào thực tế, nhiều nơi, nhất là ở cấp cơ sở, công tác này vẫn bị buông lỏng, làm cho có, cho qua.
Vì vậy, để nâng cao hiệu quả lãnh đạo của Đảng thì công tác kiểm tra phải được tiến hành một cách định kỳ, thường xuyên.
Nhất là phải kiểm tra nghiêm túc khi có dấu hiệu vi phạm hoặc sự việc khiến nhân dân bất bình.
Phải tiến hành xem xét, sơ kết, tổng kết.
Và rút ra những cái vấn đề mà có những lỗ hổng trong công tác kiểm tra.
Dứt khoát mình làm tốt ấy, làm đúng ấy thì nó sẽ bật vấn đề ra.
Lâu nay là làm sơ sài thì nó lu mờ đi.
Có ý kiến cho rằng công tác kiểm tra không chỉ do những người có trách nhiệm, không chỉ nghe một phía, nghe một chiều.
Mà nghe cả ý kiến của nhân dân, của dư luận.
Bởi đó là những ý kiến trung thực và khách.
Quan nhất.
Liên tục và làm đến nơi đến chốn từ trên đến dưới.
Đặc biệt là khai thác dư luận người dân.
Thế thì bây giờ phải tính cái chuyện công tác kiểm tra có thành công hay không thì phải có dư luận chung, dư luận của dân, dư luận ở cấp dưới.
Kiểm tra là một chức năng lãnh đạo của Đảng.
Không có kiểm tra thì không có lãnh đạo hoặc lãnh đạo mà không có kết quả.
Trước những sự việc xảy ra ở cấp cơ sở vừa qua thì đòi hỏi cấp ủy cơ sở và cấp trên cơ sở phải nghiêm túc nhìn nhận lại công tác này.
Bởi một chủ trương chính sách được ban hành dù đúng đắn đến đâu nhưng sẽ rất khó đi vào cuộc sống nếu như cấp dưới thực hiện nó một cách méo mó, biến dạng.
Cần phải chấn chỉnh lại công tác kiểm tra giám sát ở cơ sở, coi đây là một khâu quan trọng trong chỉnh đốn Đảng nhằm xây dựng Đảng ta ngày càng trong sạch.